Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã tổ chức xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Nay Y Blang trú tại thôn Bưng Bê, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên về tội lợi dụng các quyền tự do, dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
thưa quý vị và các bạn ngày hôm nay tòa án nhân dân tỉnh phú yên đã tổ chức xét xử sơ thẩm đối với bị cáo nay y bờ lang trú tại thôn bưng bê xã e lâm huyện sông hinh tỉnh phú yên về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân
Tòa, bị cáo Y Blang đã thừa nhận, khai rõ hành vi phạm tội của bản thân. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nay Y Blang 4 năm 6 tháng tù giam.
Phạm Quốc Huy sinh năm 1974, trú tại phường Tân Mai, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, là hung thủ gây ra vụ nổ súng ở tỉnh Vĩnh Long, khiến một người chết và hai người bị thương, vừa được phát hiện đã tự sát tại nghĩa trang thành phố Biên Hòa, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Trước đó vào ngày 25 tháng 1, người dân nghe tiếng súng nổ tại ấp Phước Trinh, xã Bình Phước, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long nên đi đến kiểm tra thì phát hiện 3 người bị thương gồm Hồ Bình Đẳng, Hồ Ngọc Cẩn và vợ là Nguyễn Thị Kim Huê.
Huê đã tử vong trên đường được đưa đi cấp cứu. Bước đầu xác định nguyên nhân là do Phạm Quốc Huy có mâu thuẫn tiền bạc với Hồ Bình Đẳng nên đến nhà Đẳng để giải quyết mâu thuẫn thì gặp ông Cẩn và bà Huệ là bà con của Đẳng ra can ngăn và bị Huy bắn gây thương tích.
Tiếp nhận thông tin, Phòng Trọng án Cục Hình sự Bộ Công an phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự các tỉnh Vĩnh Long, Đồng Nai, Ninh Bình, Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Tây Nam Bộ truy xét nóng đối tượng gây án.
Sáng ngày 26 tháng 1, Phạm Quốc Huy được phát hiện đã tử vong tại khuôn viên Nghĩa Trang thành phố Biên Hòa. Trên đầu đối tượng có vết thương, trên tay vẫn còn cầm khẩu súng ngắn.
Tòa nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt các bị cáo Mai Trấn Thiên.
Trú tại huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai, 8 năm tù. Phạm Đoàn Việt Quang, Trần Gia Huy đều trú tại xã Thanh Sơn, huyện Tân Phú, cùng lãnh mức án 6 năm tù về tội giết người.
Ngày 20 tháng 1 năm 2023, Huy điều khiển xe máy chở Quang và Thiên đi chơi. Khi đến thị trấn Tân Phú thì gặp nhóm thanh niên lạ mặt, điều khiển xe rú ga nẹt pô lạng lách đánh võng thách thức.
Nên cả ba bị cáo về nhà lấy ba con dao tự chế đi tìm nhóm thanh niên này để đánh.
Sau đó thấy một nhóm thanh niên gồm Phan Trung Hiếu cùng với ba người bạn khác đi ngang qua bấm còi la hú.
Tưởng nhóm của Hiếu là nhóm thanh niên lạ mặt thách thức trước đó nên nhóm của Thiên đã chặn đầu xe và xảy ra xô sát nhau.
Hậu quả khiến Hiếu bị nứt vùng sọ chán với tỷ lệ thương tích 18%.
Theo hội đồng xét xử, các bị cáo đã dùng hung khí nguy hiểm là dao để tấn công vào vùng đầu, vùng được cho là trọng yếu của cơ thể con người, gây nguy hiểm đến tính mạng của Hiếu.
Việc Hiếu không chết.
Là ngoài ý thức chủ quan của các bị cáo, do đó hành vi của Thiên, Huy và Quang đủ yếu tố để cấu thành tội giết người.
Thưa quý vị, truy sát người khác vì cho rằng bị khiêu khích, Tòa Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử nhóm thanh thiếu niên bao gồm Nguyễn Hoàng Quốc Khánh và 8 bị cáo khác cùng trú tại quận Thanh Khê về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, Khánh và 8 bị cáo đang uống nước mía tại khu vực đường Như Nguyệt, phường Thuận Phước, quận Hải Châu.
Thì gặp nhóm của Nguyễn Đăng Gia Kiệt đi ngang qua.
Kiệt có hành vi khiêu khích nhóm của Khánh nên Lê Hoàng Gia Bảo cùng nhóm của Khánh đã kích động xúi giục cả nhóm cầm theo hung khí đi trả thù.
Nhóm của Khánh Bảo đã dùng gạch đá, gậy gộc đánh, ném khiến cả nhóm của Kiệt bị thương tích từ 1 đến 8%.
Được biết, 9 bị cáo được đưa ra xét xử thường xuyên vi phạm pháp luật.
Có bị cáo được tại ngoại nhưng vẫn tiếp tục gây án chém người.
Không sử dụng nữa. Ngoài cái việc mà giao trách nhiệm cho lực lượng công an chính quy cũng như lực lượng công an viên đến từng nhà là vận động từng bà con, đặc biệt là tập trung vận động cá biệt đối với những cái gia đình, những hộ dân đánh bắt thủy hải sản.
Công an xã còn phối hợp chặt chẽ với các ban ngành đoàn thể, Mặt trận Tổ quốc là trong công tác là tuyên truyền vận động người thân, đoàn viên, hội viên của các hội là chấp hành tốt các quy định cũng như là thu hồi vũ khí vật liệu nổ giao nộp cho lực lượng công an.
Thì qua đó là thời gian qua là công an xã đã thu được một lượng lớn là vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Cùng với việc nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền, trong đợt cao điểm, Công an huyện Quảng Ninh đã tập trung lực lượng thực hiện các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh kịp thời đối với các hành vi vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Các đội nghiệp vụ công an các xã thị trấn trên địa bàn tăng cường kiểm tra, rà soát, lên danh sách các đối tượng có tiền án tiền sự, biểu hiện nghi vấn hoạt động liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo để có biện pháp quản lý, đấu tranh, ngăn chặn. Trong hơn một tháng.

Đó chủ yếu là các lỗi vi phạm như vi phạm về tốc độ, nồng độ cồn, không có giấy phép lái xe.